Huấn luyện viên Philippe Troussier cười tươi khi bắt tay các thành viên của đội tuyển Indonesia sau khi đội tuyển Việt Nam thất bại 0-1 trước đội tuyển Indonesia trong trận đấu diễn ra tối 21 tháng 3.
Và niềm tin của người hâm mộ Việt Nam với huấn luyện viên Troussier vốn đã ít ỏi lại càng sụt giảm hơn nữa.
Lượt trận thứ ba bảng F vòng loại thứ hai World Cup 2026 khu vực châu Á, đội tuyển Việt Nam có chuyến làm khách tới sân Bung Karno để gặp đội tuyển Indonesia.
Nhiều người hâm mộ Việt Nam hy vọng đội tuyển Việt Nam sẽ giành chiến thắng, hoặc chí ít là một trận hòa, để quên đi thất bại trước đối thủ này ở vòng bảng Asian Cup 2024 cách đây 2 tháng.
Họ có niềm tin vào điều đó khi huấn luyện viên Chuse đã gọi lại nhiều cựu binh đang có phong độ cao và nhấn mạnh đội tuyển Việt Nam sau một năm làm việc cùng ông đã thấm nhuần triết lý mới.
Tuy nhiên, vẫn như trận đấu cách đây 2 tháng, đội tuyển Việt Nam cầm bóng nhiều nhưng tỏ ra lép vế trước đội tuyển Indonesia ở các tình huống tranh chấp.
Suốt cả trận đấu, các học trò của huấn luyện viên Troussier gặp bế tắc trong khâu tấn công và thậm chí còn chẳng tung ra được cú sút nào trúng đích.
Theo chiều ngược lại, khung thành của thủ môn Philip Nguyễn liên tục bị đặt trong tình trạng báo động. Một trong số đó đã dẫn tới bàn thua của đội bóng áo trắng.
Phút thứ 54, Pratama Arhan có pha ném biên rất mạnh vào phía trong. Võ Minh Trọng mắc sai lầm trong phá bóng và tạo cơ hội cho Egy Maulana ập vào và sút bồi, ghi bàn mở tỷ số trận đấu.
Sau bàn thua.
Huấn luyện viên Chuse đã tung hàng loạt cầu thủ có thiên hướng tấn công vào sân, nhưng đội tuyển Việt Nam vẫn chơi rời rạc và bế tắc, đặc biệt là khâu tấn công.
Trận đấu khép lại với tỷ số 0-1 và đội tuyển Việt Nam lần thứ hai liên tiếp để thua đội tuyển Indonesia, qua đó cũng đánh mất vị trí thứ nhì bảng F vào chính tay đối thủ.
Như vậy, sau 3 lần nắm các đội tuyển Việt Nam đấu Indonesia, huấn luyện viên Chuse toàn thua.
Theo thống kê trước đội tuyển Indonesia, đội tuyển Việt Nam cầm bóng nhỉnh hơn 54%, nhưng chỉ tung ra được đúng.
Hai cú dứt.
Điểm và không lần nào trúng đích. Điều này càng tô thêm độ thất vọng của thầy trò huấn luyện viên Troussier khi tham dự loạt đấu tối qua.
Nhất là trong bối cảnh các đại diện còn lại của Đông Nam Á đều thi đấu ấn tượng, thậm chí tạo ra những bất ngờ lớn.
Cụ thể, ngoài đội tuyển Indonesia đã có chiến thắng 1-0 trước đội tuyển Việt Nam như đề cập ở trên.
Các đại diện Đông Nam Á còn lại gồm đội tuyển Thái Lan, đội tuyển Myanmar và đội tuyển Singapore đều giành kết quả hòa trước những đối thủ được đánh giá cao hơn rất nhiều.
Chỉ có đội tuyển Philippines là có kết quả thua.
1 như đội tuyển Việt Nam, nhưng là thua 0-1 trước đội tuyển Iraq trên sân khách.
Đội tuyển Thái Lan phải làm khách trước đội tuyển Hàn Quốc hùng mạnh.
Bị ép sân liên tục và thủng lưới ở cuối hiệp 1 sau pha dứt điểm của Song Heung-min.
Thế nhưng Voi Chiến đã thi đấu kiên cường và có bàn gỡ ở phút 61 do công của Suphanat Mueanta.
Họ đã khiến tất cả bất ngờ khi buộc Hàn Quốc phải chia điểm với tỷ số 1-1.
Cũng bị dẫn trước giống đội tuyển Thái Lan, thậm chí là dẫn trước tới 2-0.
Nhưng đội tuyển Singapore đã không bỏ cuộc trước đối thủ nằm trong top 10 châu Á là đội tuyển Trung Quốc.
Những bàn thắng của Faris Zamli và Jacob Mahler trong hiệp 2.
Đã giúp đội tuyển Singapore khép lại trận đấu với kết quả hòa 2-2.
Trong khi đó, đội tuyển Myanmar đã khiến đội tuyển Syria sống trong lo âu suốt 90 phút.
Đội bóng của huấn luyện viên Fecton Banner vượt lên dẫn trước ở phút thứ 35.
do công của Somokia và chỉ bị gỡ hòa ở phút 71.
Hòa 1-1 trước Syria giúp Myanmar có điểm.
Số đầu tiên tại bảng B vòng loại thứ hai World Cup 2026 khu vực châu Á.
Sau khi trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Indonesia kết thúc.
Huấn luyện viên Chuse bắt tay các thành viên của đội bóng này.
Nhà cầm quân người Pháp cười tươi và nói chuyện với Pratama Arhan cũng như huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Trái với nụ cười của huấn luyện viên trưởng Philippe Troussier, các tuyển thủ Việt Nam tỏ rõ sự thất vọng.
Trung vệ Bùi Hoàng Việt Anh thậm chí còn ngó lơ cái bắt tay của thủ môn Adi Satcher.
Thất bại này ảnh hưởng rất lớn đến cơ hội đi tiếp của đội tuyển Việt Nam.
Toàn đội khởi đầu trận đấu không tệ khi kiểm soát bóng tốt.
Tuy nhiên, sai lầm của Phan Tuấn Tài và Võ Minh Trọng dẫn đến bàn thua ở đầu hiệp 2.
Người lập công cho tuyển Indonesia là Egy Maulana.
Sau đó đội bóng của huấn luyện viên Chuse chơi bế tắc, không tìm được bàn gỡ và nhận thất bại 0-1.
Đây là trận thua thứ hai liên tiếp trong 2 tháng của đội tuyển Việt Nam trước đội bóng xứ Vạn Đảo.
Huấn luyện viên Chuse cũng chưa thắng Indonesia ở mọi cấp độ kể từ khi ký hợp đồng với Liên đoàn bóng đá Việt Nam vào tháng 3 năm ngoái.
Vị thế của đội tuyển Việt Nam đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước hai trận thua này, lần gần nhất tuyển Việt Nam nhận thất bại trước Indonesia là năm 2009.
Theo đó, sau trận thua trước Indonesia, đội tuyển Việt Nam đã tụt 7 bậc xuống vị trí thứ 112 trên bảng xếp hạng FIFA.
Dù được kỳ vọng lớn, nhưng đội tuyển Việt Nam đã lần thứ hai liên tiếp hứng chịu thất bại.
Chỉ trong vòng vài tháng.
Thậm chí trận thua ở vòng loại thứ hai World Cup 2026 vào tối qua đã đẩy thầy trò huấn luyện viên Troussier vào thế khó.
Đội tuyển Việt Nam bắt buộc phải giành chiến thắng trong trận tái đấu trên sân Mỹ Đình vào ngày 26 tháng 3 mới có thể hy vọng đi tiếp.
Nếu không thắng, chúng ta sẽ mất quyền tự quyết và rất khó định đoạt số phận.
Trận thua trước Indonesia hôm qua cũng khiến đội tuyển Việt Nam bị trừ 15,37 điểm.
Điều đó khiến cho đội bóng bị tụt 7 bậc, từ vị trí thứ 105 xuống thứ 119.
những chiến binh sao vàng chỉ còn một một trăm bảy mươi chín hai mươi một
Đây là lần đầu tiên kể từ tháng 3 năm 2018, đội tuyển Việt Nam mới tụt sâu như vậy.
Đó là thời điểm huấn luyện viên Park Hang-seo mới tiếp quản ghế nóng của đội tuyển Việt Nam.
Dưới thời huấn luyện viên người Hàn Quốc, Rồng Vàng từng nhảy lên cao nhất là vị trí thứ 92 vào tháng 8 năm 2021.
Kể từ tháng 11 năm 2018, chúng ta đều nằm trong top 100 thế giới.
Việc tụt dốc trên bảng xếp hạng FIFA phản ánh sự đi.
Xuống của đội tuyển Việt Nam.
Trong 10 trận đấu gần nhất, đoàn quân của huấn luyện viên Chuse đã thua tới 9 trận.
Chỉ có trận gặp Uzbekistan không tính điểm FIFA.
Điều đó khiến thứ hạng của đội tuyển Việt Nam ngày càng sụt giảm.
Trong khi đó, Indonesia được cộng 15,37 điểm và tăng 3 bậc lên xếp thứ 139 thế giới.
Trong thời gian qua, thứ hạng của đội bóng xứ Vạn Đảo luôn có chiều hướng tăng.
Đi cùng với thành tích tốt của họ trên sân cỏ.
Thái Lan được cộng 7,47 điểm sau trận hòa trước Hàn Quốc.
Nhờ đó, đoàn quân của huấn luyện viên Masatada Ishii đã tăng hai bậc lên xếp thứ 99 thế giới.
Voi Chiến đã lần đầu lọt vào top 100 trên bảng xếp hạng FIFA kể từ tháng 3 năm 2010.
Bóng đá Thái Lan tiến bộ rất nhanh, dù huấn luyện viên Masatada Ishii mới chỉ làm việc 2 tháng.
Phát biểu sau trận, huấn luyện viên Chuse cho biết.
Bàn thua của đội tuyển Việt Nam đến từ sai lầm cá nhân dù đã tập luyện nhiều.
Tuy nhiên, như ở Asian Cup 2023, đội tuyển Nhật Bản cũng thua Indonesia từ tình huống tương tự.
Tiếc là bàn thua ở đầu hiệp 2 làm cho diễn biến trận đấu khác đi.
Về trận đấu tới, ông Chuse cho biết.
Dĩ nhiên là sau mỗi trận đấu, tôi luôn tìm cách cải thiện lối chơi của đội tuyển Việt Nam.
Sau trận đấu này tôi sẽ nhìn nhận cầu thủ để điều chỉnh ai đá chính, ai dự bị.
Trận tới sân nhà là lợi thế.
Nhiều tờ báo Đông Nam Á cho rằng đội tuyển Việt Nam xứng đáng thất vọng.
Vì màn trình diễn thất vọng trước Indonesia ở vòng loại thứ hai World Cup.
Trái với sự kỳ vọng, đội tuyển Việt Nam không thể hiện được nhiều và thất bại 0-1 trước Indonesia.
Ở lượt đi vòng loại thứ hai World Cup 2026 vào tối ngày 21 tháng 3.
Kết quả này khiến cho rồng vàng bị đẩy vào thế khó.
Khi buộc phải thắng Indonesia trong cuộc tái đấu ở sân Mỹ Đình vào ngày 26 tháng 3 sắp tới.
Thống kê cho thấy trong trận đấu vừa qua.
Đội tuyển Việt Nam không có bất kỳ cú sút trúng đích nào về phía khung thành của Indonesia.
Điều đó cho thấy khâu tổ chức tấn công của đội bóng gặp vấn đề.
Nhiều tờ báo Đông Nam Á tỏ ra thất vọng khi chứng kiến màn trình diễn của đội tuyển Việt Nam.
Sport Thái Lan có bài viết.
Indonesia đánh bại đội tuyển Việt Nam, chiếm luôn vị trí thứ hai ở vòng loại World Cup 2022.
Trong bài viết, tác giả nhấn mạnh.
Indonesia sắc bén hơn hẳn đội tuyển Việt Nam trong trận đấu này.
Họ đã tận dụng sự quyết đoán để ghi bàn thắng duy nhất, giành chiến thắng.
Đồng thời, Indonesia chiếm luôn vị trí thứ hai bảng F từ đội tuyển Việt Nam.
Và tạo ra lợi thế trong cuộc đua giành vé đi tiếp.
Tờ Thairath Thái Lan cho rằng.
Đội tuyển Việt Nam đã trả giá cho sai lầm ở hàng thủ.
Trận thua trước Indonesia ngày càng khiến rồng vàng sa lầy.
Việc bị đẩy xuống vị trí thứ ba bảng F khiến cho đoàn quân của huấn luyện viên Chuse.
Mất đi quyền tự quyết trong cuộc đua giành vé đi tiếp.
Tờ SNE Sport Malaysia bình luận.
Đội tuyển Việt Nam đã chơi quyết tâm sau tiếng còi khai cuộc.
Họ cầm bóng tới 76% trong hiệp 1.
Nhưng lại không thể tìm ra phương án tiếp cận khung thành Indonesia.
Hai tiền đạo được huấn luyện viên Chuse sử dụng trong đội hình xuất phát.
Là Nhâm Mạnh Dũng và Đình Bắc phải lùi khá sâu để hỗ trợ cho đồng đội.
Huấn luyện viên Bae Ji-won từng làm trợ lý cho ông Park Hang-seo.
Nhận xét về trận thua của đội tuyển Việt Nam trước Indonesia.
Màn trình diễn đáng thất vọng và thiếu sự chuẩn bị về chiến thuật ở Asian Cup.
Lặp lại trong trận đấu với Indonesia tại vòng loại World Cup.
Trong vòng chưa đầy 3 tháng, đội tuyển Việt Nam thua Indonesia liên tiếp hai trận cùng với tỷ số 0-1.
So với thất bại ở Asian Cup 2018.
Thầy trò huấn luyện viên Philippe Troussier có cải thiện.
Nhưng chỉ thể hiện được điều đó.
Trong nửa trận đấu và không tạo ra khác biệt rõ rệt về hiệu quả.
Huấn luyện viên Beji Won đánh giá đội tuyển Việt Nam không thể hiện được ý đồ.
Hay phương án chiến thuật nào cả.
Vị chuyên gia người Hàn Quốc phân tích.
Chính sự xáo trộn liên tục trong đội hình của đội tuyển Việt Nam là một phần nguyên nhân.
Nhân sự không ổn định dẫn tới lối chơi chưa được định hình rõ ràng.
Tất cả đội tuyển tham dự giải đấu lớn thường sử dụng đội hình cố định 70%.
Cơ hội được trao cho các cầu thủ mới dựa trên chiến thuật đã đi vào ổn định. Tuy nhiên, đội hình của đội tuyển Việt Nam thay.
Đổi gần hết. Sự xáo trộn ở hàng thủ cho thấy tính bất ổn trong khâu phòng ngự.
Rất nhiều trận đấu của đội tuyển Việt Nam tạo ra cảm giác như một cuộc thử nghiệm chiến thuật và đội hình.
Đội tuyển Việt Nam gây thất vọng khi tỷ lệ kiểm soát bóng cả trận thấp hơn đối thủ.
Chỉ tung ra được hai pha dứt điểm và đều không trúng đích.
Cả hai tình huống uy hiếp đó đều chẳng phải là cơ hội.
Theo huấn luyện viên Bae Ji Won.
Đội tuyển Việt Nam không những không duy trì được tính tổ chức trong phòng ngự như giai đoạn trước.
Mà những pha tấn công nhanh, sắc bén cũng không còn xuất hiện.
Chuyên gia Beji Won nhận định, việc đội tuyển Việt Nam có tiếp tục thử nghiệm trong các trận quan trọng vẫn là dấu hỏi.
Đội tuyển Việt Nam bị cuốn vào ý đồ và cách chơi của Indonesia theo mọi khía cạnh.
Đây là trận đấu đáng thất vọng khi không có cầu thủ nào thể hiện được phẩm chất cá nhân.
Đội tuyển Việt Nam sẽ sớm gặp lại Indonesia trên sân nhà.
Nếu không có kết quả tốt ở trận đó, đội tuyển Việt Nam không còn cơ hội nào cả.
Nhiều cổ động viên của Việt Nam sẽ thất vọng và nghi ngờ năng lực của huấn luyện viên.